Tây Bắc đẹp nhất trong năm vào hai dịp, khi những thửa ruộng vào mùa nước đổ và khi lúa rát vàng khắp các bậc ruộng màu mỡ.
Đây là một trong những sản phẩm du lịch độc đáo của miền núi phía Bắc, thu hút du khách trong và ngoài nước tới tham quan.
Vâng, mặc dù công việc khai đất và dẫn nước cho ruộng bậc thang nơi đây có khó khăn hơn.
Nhưng bù lại, ngoài những vụ mùa bội thu, những dân tộc sống ở Tây Bắc còn kiến tạo nên một kỳ quan thiên nhiên kỳ vĩ.
Đó là những mảng màu đa sắc của ruộng bậc thang mùa nước đổ, đẹp tựa một bức bích họa giữa đại ngàn cao nguyên Việt Nam.
Ruộng bậc thang ở Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang được hình thành trong quá trình lao động của người dân, là kết tinh của quá trình lao động cần cù sáng tạo.
Nên hàng trăm năm nay, ruộng bậc thang đã mang lại cho người dân nơi đây những mùa vàng no ấm và những giá trị lịch sử văn hóa vô cùng to lớn.
Thời điểm tháng 5 đến tháng 6 hàng năm, khi.
Mưa đầu mùa mang lại nguồn nước cho đồng ruộng thì cũng là lúc bà con ra đồng chuẩn bị cho vụ mùa sản xuất mới.
Năm nay cũng là do thời tiết ủng hộ thì trong thôn chúng tôi cũng đã đến thời điểm bây giờ cũng đã cấy được 50% trong cả thôn của mình.
Thì hôm nay nhà tôi cấy thì cũng anh em cũng về giúp, cũng tương đối là đông.
Những triền ruộng bậc thang đầy ắp nước từ những khe lạch nhỏ trên núi cao đổ về.
Chính sự mênh mông uốn lượn theo dáng núi ẩn hiện trong màn sương của những thửa ruộng bậc thang.
Đã tạo nên một bức tranh thiên nhiên khổng lồ, thu hút nhiều du khách đến tham quan khi mùa nước đổ.
Nhưng mà phải nói là ở đây rất là đẹp, kể là khi trời mưa hay là trời mù, quang cảnh rất là tuyệt vời.
Con người thì gặp được rất nhiều người và ở đây mọi người đều rất là thân thiện. Các em bé.

Khách đặt chân đến huyện Hoàng Su Phì còn được trải nghiệm cuộc sống văn hóa.
Thưởng thức những món ăn đậm chất vùng cao của các dân tộc nơi đây.
Thực sự là tôi rất là ấn tượng, bởi vì là từ đấy mười mấy năm rồi, năm nào tôi cũng quay lại.
Điều đó có nghĩa rằng là Hoàng Su Phì là cái nơi mà hấp dẫn đối với tôi rồi.
Thì tôi mới quay lại. Đây là một cái nơi mà có cái cảnh đẹp về ruộng bậc thang.
Đặc biệt là ruộng bậc thang rất là đẹp. Ngoài ra nữa là những cái bản sắc văn hóa dân tộc của những đồng bào ở đây.
Huyện Hoàng Su Phì có 3.600 hectare diện tích ruộng bậc thang, phân bổ ở 24 xã thị trấn.
Năm 2012, ruộng bậc thang Hoàng Su Phì được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cấp chứng nhận di tích quốc gia.
Việc danh thắng ruộng bậc thang được xếp hạng di tích cấp quốc gia.
Kết hợp với việc xây dựng các làng văn hóa du lịch cộng đồng.
Bảo tồn những phong tục tập quán, những lễ hội truyền thống của đồng bào các dân tộc.
Sẽ hứa hẹn kích cầu du lịch cho địa phương sau dịch covid mười chín.